Nói cách khác, với quyết định trên, khoảng 1,5 triệu tỷ đồng tổng tài sản.
Khoảng 820 tỷ đồng giá trị vốn chủ sở hữu nhà nước mà các doanh nghiệp này đang nắm giữ.
Sẽ được đưa vào thị trường theo đúng cam kết.
Đây là tin tốt cho các nhà đầu tư, nhất là những nhà đầu tư đang nhắm tới kế hoạch.
Trở thành đối tác chiến lược của các tập đoàn, tổng công ty nhà nước.
thông qua mua bán, sáp nhập doanh nghiệp.
Tuần qua, Diễn đàn tiếp thị trực tuyến Việt Nam 2018 đã được tổ chức.
Diễn giả hàng đầu đã có những trao đổi để làm rõ ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Trong tiếp thị trực tuyến, khai thác hiệu quả từ chatbox.
Các doanh nghiệp đã sử dụng, ứng dụng rất nhiều trí tuệ nhân tạo.
Vậy thì đâu là ranh giới?
Các diễn giả cũng đã đề cập tới những vấn đề đang được các doanh nghiệp đặc biệt quan tâm.
Đó là làm thế nào để kết hợp tốt nhất người và máy để đạt hiệu quả cao nhất.
Trong tiếp thị trực tuyến.
Đây là năm thứ ba diễn đàn tiếp thị trực tuyến được tổ chức tại Việt Nam.
Quy tụ hàng chục diễn giả cùng doanh nghiệp hàng đầu về tiếp thị trong nước và ngoài nước.
Diễn đàn năm nay được đánh giá là đã bắt kịp xu hướng của phát triển công nghệ.
Cho thấy sự chủ động tiếp nhận những thay đổi của doanh nghiệp nói chung.
Đặc biệt là của các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực công nghệ, thương mại điện tử.
Tại diễn đàn, các diễn giả đã trao đổi để làm rõ ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Trong tiếp thị trực tuyến, khai thác hiệu quả từ chatbox.
Các doanh nghiệp đã sử dụng, ứng dụng rất nhiều trí tuệ nhân tạo.
Vấn đề cần quan tâm đó là làm thế nào để kết hợp tốt nhất con người và máy.
Để đạt hiệu quả cao nhất trong tiếp thị trực tuyến.
Đồng thời, các doanh nghiệp có cơ hội tìm hiểu thông tin về những xu hướng.
Tiếp thị trực tuyến trên thế giới, sự thay đổi trải nghiệm của người tiêu dùng hiện tại.
Diễn đàn cũng mở ra cơ hội hợp tác, mở rộng thị phần thị trường cho các doanh nghiệp Việt.
Tại thị trường trong nước và quốc tế.
Những ngày gần đây, giá hạt tiêu ở Đắk Lắk và các tỉnh Tây Nguyên đã giảm mạnh.
Chỉ còn 48.000 đồng đến 49.000 đồng một kg, giảm từ 4.000 đồng đến 5.000 đồng một kg.
So với cuối tháng 7 và giảm đến trên 150.000 đồng một kg so với năm hai nghìn mười tám.
Đây là lần đầu tiên trong 10 năm qua, giá hạt tiêu ở Tây Nguyên tuột mốc 50.000 đồng một kg.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắc, nguyên nhân chính khiến giá tiêu giảm sâu.
Là do diện tích tiêu ngày càng mở rộng, nhất là tại các tỉnh Tây Nguyên, Đông Nam Bộ.
Nên nguồn cung trong nước khá dồi dào.
Trong khi đó nhu cầu thị trường không tăng.
Còn theo tính toán của người trồng tiêu ở Đắk Lắc, với giá tiêu như hiện nay.
Người trồng tiêu không có lãi, thậm chí lỗ nặng do nguồn vốn đầu tư tăng từ phân bón.
Thuốc trừ sâu đến công chăm sóc, công thu hoạch.
Theo số liệu thống kê của ngành nông nghiệp các tỉnh Tây Nguyên, hiện có trên 85.200 ha tiêu.
Trong đó Đắk Lắc có diện tích tiêu lớn nhất với 42.500 ha.
Tăng gần gấp 3 lần so với quy hoạch diện tích cây tiêu của tỉnh đến năm 2030.
Do diện tích tăng mạnh, sản lượng tiêu dồi dào nên các chuyên gia nông nghiệp dự báo.
Từ nay đến cuối năm, giá tiêu ở các tỉnh Tây Nguyên vẫn còn nhiều biến động.
Người trồng tiêu tiếp tục đối mặt với nhiều khó khăn.
Bãi giữa sông Hồng thuộc xã Liên Trung, huyện Đan Phượng giờ đang được tập.
Đoàn GFS nghiên cứu để triển khai trồng rau hữu cơ.
Đây được xem là hướng đi mới của xã Liên Trung nói riêng và huyện Đan Phượng nói chung.
Trong việc thu hút doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp với mục tiêu nâng cao giá trị.
Trên một đơn vị diện tích và mang lại giá trị thực cho người dân vùng ven đô.
Đây là khu vực bãi giữa sông Hồng thuộc xã Liên Trung, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Khu vực rộng hơn 20 hectare này đã bị bỏ hoang hóa từ năm một nghìn chín trăm.
Đến giai đoạn trước năm 2000, diện tích này được xã.
Giao cho các hộ dân trong khu vực để tổ chức sản xuất nông nghiệp, trồng cây hàng năm theo khẩu.

Năm 2000 đổ về trước thì diện tích đất này là xã được giao cho các hộ dân để tổ chức sản xuất nông nghiệp trồng cây hàng năm theo khẩu.
Sau cái vụ tai nạn năm 2000 thì nhân dân cũng không mặn mà với sản xuất nông nghiệp tại khu bãi giữa sông Hồng này nữa.
Đồng thời cộng với cái chủ trương của Đảng và Nhà nước là chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Do vậy là diện tích đất bãi trên cũng được bỏ hoang.
Sau đó thì Đảng, chính quyền đã chỉ đạo.
Hợp tác xã nông nghiệp tổ chức sản xuất trên cái diện tích đất này.
Điều 10 của Luật Đất đai năm 2013 quy định, diện tích đất này thuộc nhóm 1 là đất nông nghiệp trồng cây ăn quả.
do Ủy ban nhân dân xã quản lý.
Theo đó, chính quyền xã có quyền ký với các cá nhân hoặc doanh nghiệp để đầu tư trong lĩnh vực nông nghiệp.
Tại buổi gặp mặt người dân diễn ra vào đầu năm hai nghìn mười chín.
Đại bộ phận người dân xã Liên Trung, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội đều nhất trí.
Chuyển dịch khu vực đất này sang trồng nông nghiệp hữu cơ công nghệ cao.
và phương án phân chia lợi nhuận của dự án.
Trước có mấy trăm nghìn, 300 nghìn hoặc hơn 300 nghìn.
Bây giờ rau sạch người ta một sào ta tính 700 nghìn.
Ta làm thì được cái đồng thuận của nhân dân là nhất trí.
Xã đã triển khai các nhu cầu và nhân dân cả xã đã được họp và đã nhất trí.
Cái chuyện này và tích lũy ra chỉ có cái khoản cho hợp tác xã nông nghiệp là 29.
Để mà bảo vệ, chuyển đổi hoặc canh tác, tuyển dụng, còn đâu tất cả là của nhân dân hết.
Chỉ cần làm một bài toán lợi ích.
Trước đây trên một xào đất, nếu thời tiết thuận lợi thì mỗi năm chỉ thu được 280.000 đồng.
Tuy nhiên, khi doanh nghiệp đầu tư vào một xào đất này, doanh nghiệp sẽ chi ra 700.
Trên sẽ có 29% được giao cho hợp tác xã nông nghiệp quản lý.
Còn 71% sẽ được trả cho các hộ dân.
Như vậy, trên mỗi xào đất.
Người nông dân được hưởng lợi hơn 500.000 đồng, còn hợp tác xã nông nghiệp gần 200.000 đồng.
Và người dân cũng sẽ được thuê làm việc trên chính mảnh đất này.
Với mức lương lên đến 4,5 triệu đồng một người một tháng.
Kể cả người lớn tuổi khi còn sức lao động vẫn được doanh nghiệp nhận vào làm việc.
Điều quan trọng hơn là doanh nghiệp cũng sẽ đóng thuế hàng năm.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Người dân mình vào mình làm công nhân đấy.
Thì có khả năng là hơn với mình làm tự do chứ.
Theo tôi được biết là thấy bảo là 4,5 triệu một tháng hay sao đấy.
Được nghỉ 4 ngày chủ nhật.
Thế là tôi được nghe trong cuộc họp như thế thì tôi thấy là làm thế là được.
Một lợi ích khác là các hộ dân sẽ được tiếp nhận và ứng dụng khoa học kỹ thuật tiên tiến vào sản xuất.
Để làm ra những sản phẩm hữu cơ, không sử dụng hóa chất độc hại, góp phần bảo đảm sức khỏe cộng đồng.
Không dừng lại ở 22 hectare.
Và chúng ta tạo ra một cái.
Vùng nông nghiệp hữu cơ công nghệ cao cho các địa phương khác của Hà Nội.
Và vô hình dung là khi chúng ta tạo ra một cái vùng nông nghiệp hữu cơ công nghệ cao.
Có nghĩa là chúng ta từng bước sẽ cung cấp những cái sản phẩm nông nghiệp hữu cơ công nghệ cao cho người dân Hà Nội.
Và nó hướng tới một cái cuộc sống nó chất lượng hơn cho người dân.
Tuy nhiên, để giải quyết hài hòa bài toán lợi ích giữa người dân và doanh nghiệp.
Thì vai trò của các cấp ủy Đảng, các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội và chính quyền là rất.
Quan trọng. Trong các buổi họp chi bộ, nhất là phải triển khai kịp thời và đầy đủ các cái chủ trương nghị quyết.
Và mọi chủ trương nghị quyết đó được đảng viên, tất cả đảng viên chi bộ tiếp thu kịp thời.
Để tuyên truyền lãnh đạo vận động nhân dân thực hiện.
Hiện 20 hectare đất bãi giữa này nằm trên vành đai thoát lũ khu vực sông Hồng.
Chính vì vậy, khi doanh nghiệp đầu tư vào đây, huyện Đan Phượng đã có các quy định chặt chẽ.
Nhằm quản lý và bảo đảm an toàn cho vành đai cũng như hoạt động sản xuất của doanh nghiệp. Quá trình mà triển khai phê duyệt dự án ấy, thì trước khi phê duyệt thì Ủy ban huyện cũng đã có văn bản xin ý kiến Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, và Sở Nông nghiệp Phát triển nông thôn thì cũng có văn bản là trả lời huyện Đan Phượng. Thì đặc biệt.
Đối với dự án thoát lũ sông Hồng thì theo quy định của luật đê điều thì nguyên tắc không được các xây dựng các công trình làm ảnh hưởng thoát lũ trên cái sông Hồng, đặc biệt là cái dự án 20 ha.
Tôi có thể nói là toàn bộ những cái nhà xưởng ở đấy chúng tôi làm.
Thì đều ở dưới dạng là những cái hình thức là lắp ghép và những cái vật liệu rất là nhẹ.
Và vì thế thì nó hoàn toàn đảm bảo những cái yêu cầu liên quan đến câu chuyện thoát lũ.
Việt Nam có hàng nghìn dòng sông lớn nhỏ trải dài trên khắp các vùng miền của đất nước.
Sông Hồng được xem là một con sông lớn của phía Bắc.
Hàng năm, sông Hồng vẫn chở phù sa.
Bồi lấp cho đôi bờ và ở nhiều địa phương sông Hồng chảy qua có rất nhiều bãi giữa.
Nếu các bãi giữa này được canh tác một cách khoa học hợp lý.
Lấy luật thủy lợi làm thượng tôn.
Thì đây sẽ là một nguồn thu lớn cho người dân, doanh nghiệp và nền kinh tế quốc dân.
Để đảm bảo đi lại cho người dân dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Công ty cổ phần Bến xe Hà Nội đã kiến nghị Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Cấp thêm 300 phù hiệu xe tăng cường cho các bến xe.
Dịp lễ Quốc khánh năm nay trùng vào ngày Chủ nhật.
Nên người lao động sẽ được nghỉ bù vào thứ hai, do đó kỳ nghỉ sẽ kéo dài 3 ngày.
Áp lực giao thông dự kiến sẽ tăng cao vào chiều ngày 31 tháng 8 và sáng ngày 1 tháng 9.
Ngoài việc đề nghị cấp thêm phù hiệu, Công ty cổ phần Bến xe Hà Nội cũng yêu cầu các bến xe.
Phối hợp với các đơn vị kinh doanh vận tải khách liên tỉnh.
Triển khai sớm các hình thức bán vé đến tận tay hành khách.
Lên phương án dự phòng tăng cường xe trên các tuyến.
Đặc biệt, không được đưa xe không đảm bảo tiêu chuẩn an toàn vào hoạt động.
Từ đó tăng cường hiệu quả phòng ngừa, ngăn chặn nguy cơ cháy nổ và bảo đảm thoát hiểm.
Tại các nơi có nguy cơ cháy cao ở Việt Nam, Đại học Xây dựng Hà Nội đã phối hợp.
Với Đại học Khoa học Tokyo Nhật Bản tổ chức hội thảo xây dựng an toàn phòng cháy.
Thoát hiểm tại Việt Nam và kinh nghiệm Nhật Bản.
Tại hội thảo, các chuyên gia đầu ngành của Việt Nam và Nhật Bản đã thảo luận.
Chi tiết các vấn đề về công tác phòng chống cháy nổ, những bất cập trong việc bảo đảm an toàn.
Phòng cháy chữa cháy trong kiến trúc xây dựng, về hiệu quả mối quan hệ giữa luật xây dựng.
Và luật phòng cháy chữa cháy trong luật phòng hỏa của Nhật Bản.
Việt Nam là một trong số các quốc gia có mật độ xây dựng nhà cao tầng tại đô thị cao.
Trong khu vực Đông Nam Á và rất nhiều nhà cao tầng chưa có sự chú trọng vào công tác phòng cháy chữa cháy.
Cũng như cứu nạn thoát hiểm. Đối với các tòa nhà cao tầng càng lên cao.
việc chữa cháy cứu nạn cứu hộ càng khó khăn. Vì vậy, điều đầu tiên chúng ta cần phải nghĩ đến.
Là phân khu các thang chống cháy, các khoang chống cháy, làm thu nhỏ các diện tích cháy.
Lúc đó, việc cứu hỏa sẽ dễ dàng hơn rất nhiều.
Theo số liệu của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Chỉ tính riêng quý I và quý II năm 2018, cả nước đã xảy ra tổng cộng 1.453 vụ cháy nổ.
khiến 54 người thiệt mạng và 141 người bị thương.
Trong đó, tính riêng trên địa bàn thành phố Hà Nội đã xảy ra 411 vụ cháy.
làm 4 người chết, 9 người bị thương, thiệt hại ước tính trên 263 tỷ đồng.
Cái vấn đề về an toàn, về phòng cháy chưa được quan tâm và chưa được quản lý tốt.
Và những người sử dụng ở trong các cái tòa nhà chung cư cũng như các khu ở chưa có những.
Cái ý thức trong cái việc ngăn ngừa phòng cháy, các cái thiết kế hiện nay cũng đã cho thấy là cũng có một số thiết.
Kiến chưa đảm bảo về cái nguyên tắc phòng cháy và thoát hiểm và các cái trang thiết bị cũng chưa có.
Những cái việc kiểm tra định kỳ, cho nên là khi xảy ra sự cố thì rất nhiều các thiết bị là không làm việc.
Là một quốc gia có nhiều kinh nghiệm trong việc tập huấn kỹ năng phòng chống cháy nổ cho người dân.
Quy chuẩn thiết kế phòng cháy chữa cháy hiện đại.
Những bài học từ các chuyên gia đầu ngành về xây dựng luật phòng cháy chữa cháy của Nhật Bản sẽ.
Là kinh nghiệm quý cho Việt Nam trong công tác phòng cháy chữa cháy và thoát hiểm cứu nạn.
Nhịp sống kinh tế tuần này. Mọi thông tin xin gửi về chương trình Nhịp sống kinh tế.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội. Chương trình được phát.
Mới vào lúc 9 giờ 45 phút Chủ nhật và phát lại vào lúc 9 giờ thứ hai, 15 giờ 30 thứ tư và 10 giờ.
Phút thứ sáu của tuần kế tiếp. Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ.
Tầng truyền hình thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn hoặc kênh YouTube truyền hình.
Nhân dân. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.
hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình